Vào chiều nay theo giờ Nga, một đám cháy lớn đã bùng lên trong một trung tâm thương mại 8 tầng Grand Sestan Plaza ở thủ đô Moscow, Nga.
Ngọn lửa đã nhanh chóng bao phủ một khu vực rộng khoảng 1.000 m.
Hơn 340 nhân viên và khoảng 100 thiết bị chữa cháy đã tham gia vào nỗ lực dập lửa.
Sau khoảng 2 giờ đồng hồ đám cháy đã được khống chế, 120 người sơ tán, 11 người đã được giải cứu bằng các thiết bị chuyên dùng.
Tuy nhiên, có hai người bị thương và khoảng 20 người có thể vẫn đang bị mắc kẹt ở tầng 7 và 8 của tòa nhà.
Hiện chưa rõ nguyên nhân gây ra vụ cháy, tuy nhiên nhiều khả năng là do chập điện.
Các điều tra viên cũng đang kiểm tra xem liệu có liên quan tới hành vi cố ý phá hoại hay không.
Bộ trưởng Bộ Tình trạng Khẩn cấp Nga Alexander Kurenskov đã tới hiện trường để xem xét tình hình.